Thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị về việc sắp xếp các đơn vị hành chính tại cơ sở.
Hiện nay, các địa phương trong tỉnh Bắc Kạn đã bắt đầu triển khai quy trình sáp nhập thôn.
Tổ dân phố chưa đạt chuẩn theo quy định. Qua bước đầu triển khai lấy ý kiến.
Đa số người dân đều đồng thuận với việc sáp nhập thôn tổ theo nội dung mà đề án đã đề ra.
Thôn Nà Vả và thôn Nà Cà là hai thôn có số dân ít nhất của xã Quang Phong, huyện Nari.
Tính tổng cả hai thôn cũng chỉ có hơn 60 hộ dân, dân cư thưa thớt, hai thôn này không đáp ứng tiêu chí dân số điển hình.
Mà xã Quang Phong đã đề ra và sẽ phải sáp nhập lại. Vừa qua, hai thôn này đã thực hiện xong bước lấy ý kiến của người dân.
Với đề án sáp nhập này, hai thôn sẽ lấy tên gọi là thôn Nà Vả như lịch sử vốn có từ trước. Người dân thì đồng thuận là rất tốt rồi, không có gì cả. Nhưng mà hôm vừa rồi thì tổ chức họp thì dân đến tham dự được như vậy là gần 90%. Thì khi mà như vậy là lấy cái phiếu thăm dò thì bà con thống.
Chỉ riêng xã Quang Phong, huyện Nari dự kiến sẽ sáp nhập 12 thôn bản.
Theo đó, trong khi sáp nhập, toàn xã sẽ từ 15 thôn giảm xuống còn 9 thôn theo chuẩn mới.
Hiện tại, việc lấy ý kiến của người dân về đề án sáp nhập thôn của xã đã được thực hiện xong và vừa được thông qua Hội đồng Nhân dân xã phê chuẩn.
Trước khi mà triển khai kế hoạch để mà sáp nhập thôn thì cũng có nhiều ý kiến.
Thế nhưng mà làm tốt cái công tác tuyên truyền rồi thì các ban ngành đoàn thể vào cuộc rồi thì bà con đã hiểu ra được là.
Cái tiêu chuẩn tiêu chí của một thôn thì phải theo cái văn bản của cấp trên, theo quy định của cấp trên.
Cho nên là bà con cũng rất là hưởng ứng thôi.
Thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và xã.
Toàn tỉnh Bắc Kạn dự kiến có
6 thôn tổ được sắp nhập, 22 xã sẽ được sắp xếp lại.
Tuy nhiên, do yêu cầu về thời gian hoàn thiện xong đề án sáp nhập thôn, tổ là rất gấp.
Chỉ đến ngày 31 tháng 5 năm 2019 phải hoàn thành, do đó các địa phương đều đang khẩn trương triển khai.
Đa số là người dân hưởng ứng theo cái kế hoạch của trung ương và của tỉnh để sáp nhập thôn và xã.
Tuy nhiên vẫn còn một.
Số ít người dân vẫn còn đang tâm tư là sáp nhập vào thì cái sinh hoạt nó như thế nào.
Rồi là cái vị trí địa lý đi lại nó khó khăn.
Cái nữa là về cái dân tộc, đấy, tức là vùng dân tộc Tày, vùng dân tộc Dao chẳng hạn thế.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái này cần phải làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Sáp nhập thôn, tổ, dân phố theo hướng tinh gọn.
Bảo đảm hoạt động ổn định nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền và các tổ chức đoàn thể, cấp xã, thôn, tổ dân phố đang là nhiệm vụ được Bắc Kạn tích cực triển khai.
Dù bước đầu vẫn còn những khó khăn vướng mắc, nhưng với sự đồng thuận cao từ phía nhân dân cũng như nỗ lực của chính quyền địa phương sẽ góp phần từng bước thực hiện đúng tiến độ chủ trương này.